Thưa quý vị, hôm nay ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện số 40 về việc tập trung khắc phục sự cố chìm thuyền trên sông Tranh thuộc địa bàn thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.

Hàng hải Việt Nam đề nghị Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn chỉ đạo các lực lượng như Hải quân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, Kiểm ngư tăng cường phương tiện phối hợp với các lực lượng của hàng hải tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Tại hiện trường có 9 phương tiện tham gia tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Cục Hàng hải Việt Nam cũng đã yêu cầu mọi tàu thuyền hoạt động trong khu vực có trách nhiệm tăng cường quan sát, tham gia phối hợp tìm kiếm.
Đến nay, các lực lượng đã tìm kiếm được 4 thi thể nạn nhân.
Theo Cục Hàng hải Việt Nam cho biết, trong 4 thi thể nạn nhân có 3 người đã xác định được danh tính.
Người nhà đã đến làm các thủ tục.
Tuy nhiên, ba nạn nhân này không nằm trong danh sách 5 thuyền viên đăng ký xuống tàu.
Nạn nhân còn lại chưa xác định được danh tính.
Như vậy, trên tàu gặp nạn có khả năng nhiều hơn 5 thuyền viên như báo cáo ban đầu.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao đêm ngày 24 tháng 4, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái xảy ra mưa đá to kèm lốc sét.
Mưa đá gây thiệt hại nhiều nhà cửa của người dân.
Mưa đá và rông lốc đã làm 86 nhà dân bị tốc mái, nhiều cây cối và hai cột điện bị gãy đổ, đồng thời khiến một số công trình hư hỏng nặng.
Huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo các cơ quan chức năng và các xã khẩn trương tập trung rà soát mức độ thiệt hại do mưa đá.
Gió lốc gây ra để có giải pháp khắc phục kịp thời.
Giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng trực 24 trên 24 giờ để báo cáo kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Theo thông tin từ Cục Thủy lợi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ đang trong giai đoạn cao điểm của mùa khô.
Do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, hạn hán, thiếu nước đã và đang ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Và đời sống người dân ở các địa phương trên.
Dự kiến tình trạng này kéo dài đến giữa tháng 5, tổng cộng đang có khoảng hơn 20.000 hecta cây trồng bị ảnh hưởng.
Riêng tỉnh Gia Lai có 89 hecta lúa và hoa màu bị mất trắng, hơn 2.600 hộ dân thiếu nước.
Thủ tướng Chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo các địa phương trong vùng chịu tác động.
Cần tiếp tục triển khai giải pháp ứng phó, chủ động xây dựng các kịch bản nguồn nước.
Phương án ứng phó cấp nước sinh hoạt cho người dân và sản xuất.